Ủy ban nhân dân tỉnh Bến Tre phối hợp với Ủy ban nhân dân các tỉnh Trà Vinh, Tiền Giang và Vĩnh Long.
Vừa tổ chức hội thảo xây dựng chuỗi giá trị bền vững ngành dừa tiểu vùng duyên hải phía đông độc bằng sông Cửu Long.
Nhằm hỗ trợ người trồng dừa và doanh nghiệp chế biến tăng chuỗi giá trị ngành dừa của các tỉnh trong khu vực.
Hiện tại, vùng đồng bằng sông Cửu Long có khoảng 130 hectare dừa.
Riêng các tỉnh tiểu vùng duyên hải phía đông đồng bằng sông Cửu Long có hơn 120.800 ha, chiếm hơn 90% diện tích dừa của toàn vùng. Thời gian gần đây, liên.
Kết sản xuất trong xây dựng chuỗi giá trị dừa ở các tỉnh bước đầu đã hình thành và mang.

Nông thôn bị trở ngại do đặc điểm vùng sông nước, dẫn đến tình trạng quá nhiều khâu trung gian nên thu nhập từ dừa của nông dân chưa cao. Ngoài ra, giá dừa không ổn định và gặp sự cạnh tranh từ các cây trồng khác có giá trị thu nhập cao hơn là một thách thức cho việc phát triển bền vững ngành dừa, đặc biệt là dừa công nghiệp.

Để ngành dừa tăng trưởng ổn định và bền vững, thời gian tới, các tỉnh tiểu vùng duyên hải phía đông đồng bằng sông Cửu Long đang tập trung triển khai và nhân rộng việc liên kết giữa nông dân với doanh nghiệp.
Liên kết giữa doanh nghiệp với doanh nghiệp trong đầu tư cải tiến công nghệ và kỹ thuật, phát triển thị trường.
Trong đó hướng đến phát triển mạnh vườn dừa hữu cơ nhằm đáp ứng yêu cầu của thị trường.